Tại cơ quan công an, Dương Tiến Định đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Chỉ trong một ngày, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã triệt phá thành công hai đường dây ma túy lớn xuyên quốc gia.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ 8 kg ma túy đá và 18 viên ma túy tổng hợp.
Vào tối qua tại huyện Tương Dương, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lê Văn Anh và Bùi Trung Tá.
Đang giao dịch mua bán ma túy trên một xe ô tô, thu giữ một túi sách bên trong có 6 kg ma túy đá.
Cùng thời điểm trên cũng tại huyện Tương Dương, một mũi công tác khác cũng đã bắt quả tang đối tượng Sồng Bá Rê.
Đang vận chuyển 2 kg ma túy đá.
Cùng 18 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận thường xuyên đi lên các huyện miền núi giáp biên giới với Lào.
Để mua ma túy từ các đối tượng người Lào, sau đó vận chuyển ra phía Bắc để tiêu thụ.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chí Tâm, sinh năm 1978.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang 18 năm tù.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 6 năm 2011, Nguyễn Chí Tâm là cán bộ phòng tài chính kế hoạch huyện Châu Phú.
Lợi dụng sự tin tưởng của lãnh đạo, Tâm đã hướng dẫn người dân nộp tiền mua nền nhà.
Và tự ý thu tiền của 40 người dân tham gia mua 51 nền nhà linh hoạt.
Tại bốn cụm tuyến dân cư vượt lũ, chiếm đoạt số tiền trên 2,6 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền Tâm đã dùng tiêu xài cá nhân và sang Campuchia đánh bạc.
Sau đó dùng thủ đoạn gian dối hợp thức hóa hồ sơ để được UBND huyện Châu Phú.
Cấp 24 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Còn lại 27 nền nhà Tâm chưa kịp làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì bị phát hiện.
Trên 300 loại hàng hóa nhập lậu không có hóa đơn chứng từ bị thu giữ từ đầu năm đến nay.
Vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng tiến hành tiêu hủy.
Số hàng hóa bị tiêu hủy gồm các loại thuốc tân dược, sữa tắm, dầu gội.
Của các hãng nổi tiếng trên thế giới.
Nhiều loại phụ tùng xe máy xuất xứ từ Trung Quốc, các loại mứt, sữa, bánh kẹo.
Đều không có hóa đơn chứng từ nhập khẩu.
Công tác tiêu hủy được thực hiện đúng quy định, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Bắt đầu từ tháng 4 tới đây, trẻ em dưới 6 tuổi, người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Người hưởng lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội sẽ được phát thẻ bảo hiểm y tế mẫu mới.
Đối với người hưởng lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội, thẻ mới sẽ được in xong.
Trong ngày 31 tháng 3 và sẽ được phát tận tay.
Chậm nhất là đến cuối tháng 5, toàn bộ người hưởng lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trên địa bàn Hà Nội sẽ được nhận thẻ bảo hiểm mới.
Đối với trẻ em dưới 6 tuổi và người tham gia bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Thẻ mới sẽ được phát tận tay, chậm nhất là đến cuối tháng 4.
Sau khi có thẻ mới, để biết thông tin về thời hạn sử dụng thẻ.
Người dân có thể tra cứu trên cổng thông tin điện tử của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh của truyền.